Vào mùa mưa lũ, nhiều địa phương ở tỉnh Quảng Trị thường bị chia cắt bởi nước lũ dâng cao. Phương tiện duy nhất để lưu thông của người dân chủ yếu bằng thuyền, nhưng có rất nhiều chủ thuyền không trang bị các thiết bị an toàn và còn xem nhẹ về an toàn cho người đi thuyền. Vấn đề này đã và đang gây nhiều nguy hiểm cho người dân khi lưu thông qua sông và những vùng nước lũ ngập sâu.
Hai người trên chiếc thuyền nhỏ, 5 người trên chiếc thuyền lớn là đủ tải trọng. Thế nhưng, trong những ngày cầu tràn Ba Lòng, huyện Đắk Rông bị ngập, ông Nguyễn Thanh ở thôn Vạn Đá Nổi chở qua sông từ 10 đến 15 người. Nếu đúng ra thì mình phải bỏ phao, nếu khi mình giờ mình phao, nhưng mà còn cái là ngày xưa phao chứ bây giờ hư hết rồi. Không có phao thì đi rất nguy hiểm.
Mặc dù dòng nước đang chảy xiết nhưng với nhiều lý do khác nhau.
Mỗi ngày có hàng chục người dân cùng với phương tiện cá nhân vẫn bất chấp nguy hiểm qua sông.
Mặc dù chính quyền huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị thường xuyên tuyên truyền cho người dân phải có đầy đủ áo phao hay phao cứu sinh mới được dùng thuyền đưa khách qua sông, nhưng người dân vẫn không thực hiện.
Ban an toàn giao thông và ban tìm kiếm cứu nạn đều cấp các cái áo phao nhất định. Tuy nhiên không phải năm nào cũng cấp, nhưng có chủ đò thì họ giữ tốt, nhưng có chủ đò thì họ là giữ không bảo quản tốt.
Cho nên là trong việc này thì địa phương tiếp tục để mà chấn chỉnh các cái chủ đò.
Hiện cầu tràn Ba Lòng vẫn đang còn bị ngập, người dân lưu thông rất khó khăn, nhưng không phải vì thế mà người dân bất chấp nguy hiểm qua sông trên dòng nước chảy xiết mà lại không có áo phao hay phao cứu sinh như hiện nay.
Thời gian qua đã có nhiều bài học về tai nạn trên sông nước xảy ra từ việc làm thiếu trách nhiệm của các chủ thuyền, nhưng cả chủ thuyền và người đi thuyền vẫn bất chấp xem thường tính mạng của mình, dẫn đến nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy.